Từ ngày hôm nay, ngày 16 tháng 3, thì công ty vận tải đường sắt Hà Nội sẽ tạm dừng chạy thường nhật.
Với một số tàu từ Hà Nội đi các tỉnh phía Bắc.
Các đôi tàu QT1, QT2 chặng Hà Nội, Quán Triều Thái Nguyên, DD5, DD6 chặng Hà Nội, Đồng Đăng Lạng Sơn.
Và 51501, 51502 chặng Yên Viên Hà Nội, Hạ Long Quảng Ninh sẽ tạm dừng chạy thường nhật từ ngày 16 tháng 3.
Và chỉ chạy vào chủ nhật hàng tuần.
Với tuyến Hà Nội Hải Phòng, công ty vận tải đường sắt Hà Nội cũng tạm ngừng chạy tàu HP1.
Khởi hành từ Hà Nội vào lúc 6 giờ hàng ngày và tàu LP2 khởi hành từ Hải Phòng lúc 6 giờ 10 hàng ngày.
Tàu HP 2, LP 7 cũng tạm ngừng chạy thường nhật, chỉ chạy vào thứ sáu và thứ bảy hàng tuần.
Như vậy, trừ thứ sáu và chủ nhật, tuyến Hà Nội Hải Phòng sẽ chỉ còn một đôi tàu mỗi ngày.
Thay vì ba đôi tàu như hiện nay.